Lựu không chỉ là một loại trái cây ngon mát mà còn có nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Trong quả lựu có chứa một lượng lớn các chất chống oxy hóa, vitamin C và nhiều loại vitamin khác.
Giúp tăng cường hệ miễn dịch, bảo vệ sức khỏe và chống lại nhiều bệnh tật.
So với nhiều loại trái cây, giá trị dinh dưỡng của quả lựu có phần nổi trội hơn hẳn.
Trong quả lựu có chứa rất nhiều vitamin như vitamin C, vitamin K, folate, kali.
phốt pho và canxi, chất xơ, protein.
Đặc biệt, trong quả lựu có chứa hai hợp chất có tính dược liệu mạnh, punicalagin.
Hợp chất chống oxy hóa này có nhiều trong phần vỏ hạt lựu.
Thậm chí, theo một số nghiên cứu, hoạt tính chống oxy hóa trong loại trái cây này.
còn cao hơn rất nhiều lần so với trà xanh và rượu vang đỏ.
Axit punicic, đây là một loại axit linoleic có nhiều trong phần vỏ hạt và có tác dụng sinh học cực mạnh.
Theo bác sĩ Trương Quang Hải, Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Bưu điện Hà Nội.
Nước ép lựu từ lâu đã được chị em thích thú nhờ công dụng phòng chống lão hóa, giúp trẻ đẹp hơn.
Nguyên nhân bởi trong quả lựu có chứa hai hợp chất có tính dược liệu mạnh.
Một là punicalagin, đây là hợp chất chống oxy hóa có nhiều trong phần vỏ hạt lựu.
Thậm chí theo một số nghiên cứu, hoạt tính chống oxy hóa trong loại trái cây này.
Còn cao hơn rất nhiều lần so với trà xanh và rượu vang đỏ.
Hai là axit punicic, đây là một loại axit linoleic có nhiều trong phần vỏ hạt và có tác dụng sinh học cực mạnh.
Chúng là những chất chống oxy hóa mạnh, giúp chị em duy trì vẻ ngoài xuân sắc.
Đặc biệt, hạt lựu rất tốt, có tính mát và có khả năng khử trùng.
Rất hiệu quả trong việc điều trị tiêu chảy hay đi ngoài ra máu.
Hạt lựu còn thúc đẩy cơ thể sản sinh collagen và giúp xương chắc khỏe.
Bên cạnh đó, vitamin K và vitamin C trong quả lựu còn có tác dụng làm đẹp da.
Hạt lựu cũng có chứa rất nhiều chất xơ và giúp bạn giảm cân hiệu quả.
Do đó bạn có thể ăn hạt lựu, tuy nhiên bác sĩ Hải khuyên nên ăn với lượng vừa phải.
Nước ép lựu còn là vũ khí để hỗ trợ sinh sản hiệu quả.
Trong nước ép lựu có chứa lượng lớn các hợp chất chống oxy hóa, giúp giảm tình trạng căng thẳng oxy hóa.
Từ đó hỗ trợ phòng ngừa rối loạn chức năng tinh trùng, đảm bảo khả năng sinh sản tốt cho sức khỏe.
Theo chuyên gia, bổ sung lựu vào chế độ ăn uống cũng là cách làm tăng hormone testosterone ở nam giới.
giúp họ hứng thú và mạnh mẽ hơn trong chuyện chăn gối.
Đây chính là loại nước ép giúp một người khỏe, hai người vui.
Nếu vợ chồng bạn đang ấp ủ ý định có em bé vào năm nay.
Thì đừng quên bổ sung loại nước ép này vào chế độ ăn hàng ngày.
Chúng rất xứng đáng để phòng chống lão hóa, tăng cường khả năng sinh sản, giúp vợ chồng bạn sớm có dòng con.
Ngoài chống lão hóa, khả năng sinh sản, uống nước ép lựu còn đem lại những công dụng gì?
Một. Phòng chống ung thư.
Khi cơ thể phải đối mặt với tình trạng viêm mạn tính.
Sẽ có khả năng gây ra hàng loạt vấn đề về sức khỏe rất nghiêm trọng như bệnh tim mạch.
Ung thư, suy giảm trí nhớ, bệnh tiểu đường hay béo phì.
Lựu chứa lượng chất chống oxy hóa dồi dào, giúp loại bỏ gốc tự do gây viêm.
Và các sản phẩm thừa của quá trình viêm, khiến cơ thể trẻ khỏe, phòng ngừa bệnh tật.
Do đó, dùng nước ép lựu đúng cách giúp phòng chống ung thư hiệu quả.
Hai, hạ huyết áp.
Người mắc bệnh huyết áp cao có thể phải đối mặt với nhiều nguy cơ về sức khỏe.
Đặc biệt là tình trạng đột quỵ.
Một trong số thành phần có trong hạt lựu có thể ngăn chặn hoạt động của enzyme.
Chuyển đổi angiotensin trong huyết thanh, giảm huyết áp tâm thu.
Cải thiện trí nhớ.
Các chất chống oxy hóa trong nước ép lựu có thể giúp cải thiện trí nhớ.
Và ngăn sự tiến triển của bệnh Alzheimer.
Bà bầu cũng có thể bổ sung lựu trong chế độ ăn mỗi ngày để bảo vệ thần kinh của thai nhi.
Một số nghiên cứu cho thấy nước ép lựu rất tốt và có thể giảm nguy cơ tổn thương não.
Ở những trường hợp trẻ bị chậm phát triển.
Giúp tiêu hóa tốt.
Nước lựu có thể giảm viêm ở ruột và cải thiện tiêu hóa.
Nước lựu có thể mang lại lợi ích cho những người bị bệnh Crohn.
Viêm loét đại tràng và các bệnh viêm ruột khác.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn đang tranh cãi về việc liệu nước ép lựu.
Có làm xấu đi tình trạng tiêu chảy hay không?
Vì vậy, nhiều bác sĩ đưa ra lời khuyên là bạn nên tránh uống nước lựu.
Cho đến khi cảm thấy các triệu chứng đã giảm hẳn.
Chống viêm.
Nước lựu là một chất chống viêm mạnh do nồng độ cao của các chất chống oxy hóa.
Nó có thể giúp giảm viêm khắp cơ thể và ngăn ngừa stress oxy hóa, ngăn ngừa tổn thương.
Tốt cho tim.
Nước lựu được đánh giá là loại nước ép rất có lợi cho một trái tim khỏe mạnh.
Nước ép lựu có tác dụng bảo vệ tim và động mạch.
Một nghiên cứu nhỏ đã chỉ ra rằng nước ép lựu có thể cải thiện lưu lượng máu.
Và giữ cho động mạch không trở nên cứng và dài hơn.
Không chỉ vậy, nước lựu có thể làm chậm sự tăng trưởng của mảng bám và sự tích tụ cholesterol trong động mạch.
Tuy nhiên, nước lựu có thể phản ứng tiêu cực với thuốc hạ huyết áp và cholesterol như statin.
Tốt cho khớp.
Chất flavonol trong nước ép lựu có thể giúp ngăn tình trạng viêm, có lợi cho viêm khớp và sụn bị tổn thương.
Loại nước này hiện đang được nghiên cứu tác động đối với bệnh loãng xương, viêm khớp dạng thấp và các loại bệnh viêm khớp khác.
8. Giúp giảm huyết áp. Uống nước ép lựu hàng ngày có thể giúp.
Giảm huyết áp tâm thu, song nhiều nghiên cứu cần được thực hiện để xác định nước ép lựu có thể làm giảm huyết áp tổng thể trong thời gian dài hay không.
Kháng virus.
Với vitamin C và các dưỡng chất tăng cường miễn dịch khác như vitamin E, nước ép lựu có khả năng ngăn ngừa bệnh tật và chống nhiễm trùng.
Lựu cũng được chứng minh là có khả năng kháng khuẩn và kháng virus trong phòng thí nghiệm.
Hiện các nhà nghiên cứu đang xét nghiệm hiệu ứng của nước ép lựu đối với nhiễm trùng thông thường và virus.
Đối với trí nhớ.
Uống khoảng 240 ml nước lựu hàng ngày có thể cải thiện việc học và khả năng ghi nhớ.
Tình dục và khả năng sinh sản.
Nước ép lựu có rất nhiều chất chống oxy hóa và có khả năng tác động đến stress oxy hóa.
Stress oxy hóa được chứng minh là gây ra rối loạn chức năng của tinh trùng và làm giảm khả năng sinh sản ở phụ nữ.
Nước ép lựu được chứng minh giúp giảm stress oxy hóa trong nhau thai.
Ngoài ra, uống nước ép lựu có thể làm tăng nồng độ testosterone ở nam giới và phụ nữ, một trong những hormone chính của tình dục. 12.

Nước lựu có khả năng tăng cường khả năng thi đấu thể thao, giảm đau và cải thiện khả năng phục hồi sức mạnh.
Ngoài ra, nước lựu còn làm giảm tác động có hại của sự oxy hóa gây ra bởi tập thể thao. 13.

Lựu được sử dụng như một loại thuốc chữa tiểu đường ở Trung Đông và Ấn Độ.
Mặc dù chưa rõ tác dụng của quả lựu đối với bệnh tiểu đường.
Song chúng có thể giúp giảm sự đề kháng insulin và giúp lượng đường trong máu thấp hơn.
Lưu ý dùng nước ép lựu tránh nguy hiểm sức khỏe.
Mặc dù rất tốt đối với sức khỏe, chuyên gia khuyến cáo không nên vì thế mà lạm dụng.
Việc uống quá nhiều nước ép lựu sẽ gây một số vấn đề nguy hiểm.
1. Hạ huyết áp.
Uống quá nhiều nước ép lựu có thể gây tụt huyết áp.
Đây cũng là lý do bạn tuyệt đối không nên kết hợp nước ép lựu với các loại thảo dược hay các loại thuốc giảm huyết áp.
Nếu làm vậy, huyết áp của bạn có thể hạ quá thấp, rất nguy hiểm.
Vấn đề về chuyển hóa.
Nếu đang sử dụng thuốc điều trị bất cứ bệnh gì, bạn nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng nước ép lựu.
Một số hợp chất trong nước ép lựu có thể tác động với một loại enzyme quan trọng trong quá trình chuyển hóa.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến những vấn đề về chuyển hóa không ngờ.
Dị ứng.
Mặc dù là loại quả lành tính, có nhiều công dụng đối với sức khỏe, nhưng trong thực tế ghi nhận, một số người có thể bị dị ứng với lựu.
Nhất là khi uống nước ép quá nhiều. Một số triệu chứng dị ứng do lựu là buồn nôn, ngứa, đỏ mắt, phát ban, khó thở.